Thưa quý vị, một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với số lượng lớn.
Vừa bị công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an tp Vinh triệt phá thành công.
Bắt giữ hai đối tượng cùng hơn 4 kg ma túy đá, hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp.
Vào dạng sáng ngày 6 tháng 3 tại số nhà 22 đường Trần Đình San thuộc khối 1 phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Lực lượng công an bắt giữ hai đối tượng Phan Trọng Sơn sinh năm 1964 và Nguyễn Tất Thạch sinh năm một nghìn chín.
Cùng chú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ hơn 4 kg ma túy đá.
Hai bánh heroin, 12.100 viên ma túy tổng hợp. Phan Trọng Sơn là đối tượng đã từng có 3 tiền án về ma túy.
Sau khi ra tù chưa được bao lâu, Sơn tiếp tục móc nối với các đối tượng cộng cán khác để thiết lập nên đường dây mua ma túy.
Từ Lào về Nghệ An tiêu thụ. Quá trình theo dõi bắt giữ, đối tượng Sơn rất manh động, đã liều lĩnh đạp chân ga.
Lao xe về phía lực lượng chức năng rồi cố thủ trong xe, buộc lực lượng chức năng phải đập vỡ kinh lái.
Không chế kịp thời, bắt giữ Sơn và Thạch ngay trước nơi ở của hai đối tượng.